tuy nhiên nguyên nhân chủ yếu vẫn là do người dân và doanh nghiệp chưa ý thức được sự khan hiếm nguồn nước hiện nay
Một trong những nguyên nhân khiến cho nước thải chưa được tái sử dụng hiệu quả là do các quy định khác nhau ở các tỉnh thành phố trong việc tái sử dụng nguồn nước này. Có những địa phương thậm chí là chưa cho phép các doanh nghiệp tái sử dụng nguồn nước thải đã qua xử lý do lo ngại việc tái sử dụng nước thải vô hình chung lại làm ô nhiễm nguồn nước ngầm.
Tuy nhiên, nguyên nhân chủ yếu vẫn là do người dân và doanh nghiệp chưa ý thức được sự khan hiếm nguồn nước hiện nay. Chúng ta hiện nay cứ suy nghĩ rằng là tài nguyên nước ở Việt Nam là chúng ta là giàu có nhiều, mưa nhiều, rồi sông nhiều, rồi ao hồ nhiều, nhưng mà không phải như vậy. Cái ô nhiễm kể cả nước ngầm bây giờ chúng ta thấy là những cái vùng mà người ta cũng không dám dùng nước ngầm nữa. Thế rồi nước sông, nước hồ là cũng đã bị ô nhiễm rồi. Thế chính vì vậy là cái chuyện mà.
Quan điểm là tài nguyên nước ta giàu có là dần dần là cũng phải thay đổi lại. Nếu muốn vấn đề sử dụng nước tuần hoàn được triển khai mạnh mẽ trong thực tế, thì cần phải đưa nó thành một trong những trách nhiệm xã hội của các doanh nghiệp.
Bởi nếu chỉ dừng lại ở việc khuyến khích mà không có những biện pháp cụ thể thì rất khó để các doanh nghiệp thực hiện việc tái sử dụng nguồn nước hiệu quả.
Một phần lớn trong số họ sẽ tập trung vốn và nguồn lực vào việc sản xuất kinh doanh, chứ chưa có ý thức trong việc sử dụng nước tuần hoàn.
Các cái phí bảo vệ môi trường, cái phí khai thác nước mặt, nước ngầm phải dần dần.
Quản lý nó tốt hơn và nó tăng hơn.
Tương xứng với nó cũng như vậy, tức là cái phí xả thải cũng phải tăng dần lên.
Nếu chúng ta tăng dần cả cái phí nước ngầm này, phí khai thác nước mặt này và cũng tăng dần phí xả thải.
Thì chắc chắn các doanh nghiệp lúc đấy họ sẽ suy tính, họ sẽ vì cái bài toán kinh tế cho nên họ khai thác cũng sẽ ít hơn.
Và xả thải cũng sẽ ít hơn.
Và như vậy cái khâu tuần hoàn tái sử dụng nó sẽ nhiều hơn.

Thưa quý vị, vừa qua tại Hà Nội, chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP tại Việt Nam.
Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Cục Quản lý nhà và Thị trường Bất động sản.
Bộ Xây dựng đã công bố các thiết kế được giải của cuộc thi.
Thiết kế nhà ở an toàn, cộng đồng bền vững, thích ứng với biến đổi khí hậu khu vực ven biển.
Cuộc thi hướng tới các thiết kế khả thi cho các ngôi nhà an toàn, khu dân cư, cộng đồng.
Có thể chống chịu tốt hơn với bão lụt, có tích hợp các giải pháp kỹ thuật thông minh.
Phù hợp với văn hóa đặc trưng vùng miền lãnh thổ.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn trong chuyên mục Sống Xanh ngày hôm nay.
Theo đánh giá chỉ số rủi ro khí hậu toàn cầu của Germanwatch.
Việt Nam là một trong 10 nước bị ảnh hưởng nhiều nhất bởi các sự kiện thiên tai cực đoan.
Từ năm 1998 đến năm 2000.
Trong những năm gần đây, Việt Nam ngày càng phải trải qua nhiều sự kiện khí hậu khắc nghiệt.
Và không thể dự đoán trước được.

chỉ tính riêng trong năm hai nghìn mười tám hơn ba mươi một ngôi nhà bị ngập và hư hỏng do thiên tài
Hơn 220 người chết và mất tích.
Tổng thiệt hại về kinh tế ước tính gần 20.000 tỷ đồng.
Thông qua cuộc thi, ban tổ chức đã kêu gọi các kiến trúc sư, kỹ sư đang hành nghề.
Các sinh viên chuyên ngành kiến trúc hiện đang sinh sống tại Việt Nam.
Tham gia đề xuất các ý tưởng sáng tạo.
Nhằm mang đến cho người dân khu vực ven biển một cuộc sống an toàn, hạnh phúc và bền vững.
Tôi đang có mặt tại khu vực triển lãm các tác phẩm dự thi.
Cuộc thi thiết kế nhà an toàn, cộng đồng bền vững thích ứng với biến đổi khí hậu khu vực ven biển.
Tác phẩm dự thi này đều có tính sáng tạo rất cao và có tính khả thi để được áp dụng vào thực tiễn trong tương lai.
Đây là một cái cuộc thi đầu tiên về nhà an toàn mà có quy mô lớn của cả nhóm hành nghề và nhóm sinh viên.
Thế cho nên là các cái tiêu chí cũng như là các cái bài thi.
Thì nó chưa hoàn toàn là nhất quán 100%.
Nhưng chính vì cái đó thì nó lại tạo ra những cái độ sáng tạo nhất định.
Thì chúng tôi đánh giá rất là cao.
Đặc biệt là cái sự tham gia rất là tích cực của nhiều bên, của nhiều nhóm.
Trường đại học này, rồi cá nhân này, rồi thì các nhóm tự liên kết này.
Thì nó tạo ra một cái cuộc thi mà rất là thú.
Cái đặc thù mà khá là thú vị ở trong cái cuộc thi này.
Thì chúng tôi không chỉ có tập trung vào là mỗi cái nhà an toàn.
Mà trong đấy thì còn kêu gọi những ý tưởng sáng tạo.
Nó lồng ghép giữa cái việc an toàn với cái độ sáng tạo.
Với cái sự kết hợp như là cái năng lượng tái tạo.
Hay là thiết kế để làm sao những ngôi nhà được.
Cúng và phù hợp với cái văn hóa, với cái thói quen của người dân.
Cũng như là một cái nhóm mở rộng nữa.
Đó là cái nhóm là làm sao vừa nhà an toàn nhưng trong cộng đồng an toàn.
Thế làm sao mà cộng đồng sống hài hòa với nhau.
Hỗ trợ lẫn nhau trong cái lúc mà thiên tai.
Và cả một cái cộng đồng đấy tạo ra cái hiệu ứng an toàn cùng với nhau.
Xuất phát từ hai quy mô lớn.
Bọn em muốn đưa cái yếu tố.
Một là yếu tố an toàn.
Quy mô công trình.
Và đồng thời là thứ hai là cái tính cộng đồng của trong cái làng này.
Nên là bọn em đã đưa đến ý tưởng của cải tạo làng Sư Điền Nam Định.
Bọn em đạt được giải nhất của cuộc thi.
Bọn em cảm thấy thực sự là rất vui.
Bởi vì là cái quá trình nghiên cứu cũng như là sáng tác ý tưởng không được lâu cho lắm.
Mà mọi người trong nhóm cũng đã rất cố gắng.
Và kiểu khi mà được nhận giải thì cảm xúc như là vỡ òa vậy.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng xin được khép lại.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và xin hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi.